Sau hơn 5 năm kể từ khi hoàn thành đưa vào sử dụng năm 2011 đến nay.
Nhà máy xử lý và tái chế rác thải sông Công, xã Tân Quang, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Chỉ hoạt động vài lần để trình diễn cho khách tham quan rồi đắp chiếu.
Nhà xưởng luôn trong tình trạng đóng cửa then cài, thiết bị hoen dỉ xuống cấp.
Dự án đã khiến dư luận Thái Nguyên bức xúc vì nguồn vốn đầu tư hàng chục tỷ đồng của nhà nước đã bị lãng phí.
Khung cảnh im lìm, chẳng ai có thể nhận ra đây đã từng là mô hình nhà máy xử lý rác thải hiện đại.
Nhà xưởng cùng hệ thống dây chuyền xử lý, tái chế rác vận hành theo công nghệ cơ sinh học của công ty Thủy lực máy Hà Nội.
Có thể xử lý và tái chế 50 tấn rác thải một ngày, từng được giới thiệu với các ưu điểm như.
Xử lý triệt để rác thải, không chôn lấp, tự động phân loại và thu hồi các phế thải nhằm tái chế thành các sản phẩm khác.
Luôn trong tình trạng cửa đóng then cài, thiết bị hoen rỉ, xuống cấp.
Dự án nhà máy xử lý và tái chế rác thải sông Công xây dựng với quy mô 2 héc ta và tổng số vốn đầu tư hơn 30 tỷ đồng.
Trong đó vốn trung ương là 18 tỷ đồng, tỉnh Thái Nguyên đối ứng trên 12 tỷ đồng do Ban hỗ trợ hợp phần SDU Sở Xây dựng Thái Nguyên làm chủ đầu tư.
Sau khi hoàn thành và giao cho Ủy ban nhân dân thị xã Sông Công, nay là thành phố Sông Công quản lý, nhà máy chỉ hoạt động cầm chừng rồi đóng cửa.
Gần đây nhất, tháng 6 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên có quyết định phê duyệt giá khởi điểm bán đấu giá tài sản nhà máy xử lý và tái chế rác thải sông Công chỉ còn hơn 12 tỷ đồng.
Thời gian đầu thì cũng trục trặc về quy trình.
Ở đây thì cái dây chuyền thì nó cũng ảnh hưởng.
Sau khi vận hành thì các cái phụ.
Sản phẩm đầu ra thì cũng không sử dụng được.
Thì cũng do nhiều nguyên nhân thì cái nội dung này thì cũng đã có các sở ngành cũng như là hội đồng đã có cái xác định đánh giá.
Với đơn vị trúng thầu này thì định hướng thành phố thì cũng đề nghị là đơn vị lập cái dự án đầu tư.
Và thành phố cũng sẽ tạo điều kiện về quỹ đất và các thủ tục liên quan trình các cơ quan có thẩm quyền để có cái hợp đồng thuê đất đối với các dự án vào cái khu vực này.
đây là một trong nội dung là thành phố hiện nay cũng đang rất là
Rất quan tâm và phối hợp chỉ đạo với các sở ngành của tỉnh.
Việc nhà máy xử lý và tái chế rác thải Sông Công được đầu tư hàng chục tỷ đồng nhưng hoạt động không hiệu quả.
Trong khi đó, chính quyền địa phương vẫn phải xử lý rác thải theo phương pháp truyền thống, gây ô nhiễm môi trường đang khiến dư luận đặt ra câu hỏi.
Một dự án thiếu sự khảo sát, tính toán kỹ lưỡng trước khi đầu tư gây lãng phí vốn ngân sách như vậy.
Trách nhiệm này sẽ thuộc về ai?